Kg ma túy các loại là tang vật mà công an Nghệ An thu được trong chuyên án phá đường dây buôn ma túy trên địa bàn thành phố Vinh.
Hai đối tượng bị bắt là Đặng Danh Tuấn và Võ Hàng Nga cùng chú tại thành phố Vinh.
Điều đáng nói, Tuấn đã có 4 tiền án về ma túy, vừa ra tù vào tháng 6 năm 2000.
Đây là đối tượng rất manh động và liều lĩnh.
Khi bị vây bắt vào ngày 27 tháng 9, Tuấn lao ô tô vào tổ công tác rồi khóa cửa cố thủ trong xe.
Tuy nhiên, do chuẩn bị phương án từ trước nên công an tp Vinh đã nhanh chóng bắt gọn hai đối tượng, đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Cơ quan chức năng đã thu giữ 5,6 kg ma túy tổng hợp các loại, gồm 4 kg ma túy đá, 1 kg ketamin, 1.500 viên ma túy tổng hợp, một ô tô và hai điện thoại di động.
Theo Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, cập nhật thiệt hại đến tối qua thì mưa lũ sau bão số 4 đã làm hai người chết.
Một người mất tích tại tỉnh Nghệ An.
Mưa lũ cũng làm 62 người bị thương, trong đó tại tỉnh Quảng Nam là 41 người, Quảng Trị là 13 người và Thừa Thiên Huế là 8 người.
Nhà bị sập và 3.364 nhà bị hư hại tốc mái.
Có một ghe tàu của tỉnh Quảng Nam và 8 tàu nhỏ, trong đó 4 tàu của thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam bị hư hại, chìm tại khu neo đậu.
Ha lúa và 4.455 ha hoa màu bị ngập úng.
Khoảng 3.000 hectare thủy sản bị ngập, 5.372 cây xanh bị gãy đổ.
Thiệt hại về chăn nuôi là 1.724 gia súc, hơn 20.000 con gia cầm bị chết, cuốn trôi.
Có 65 vị trí bị ngập sạt lở tại các tuyến đường Hồ Chí Minh, quốc lộ 49B, 15D, 9D, 14E, 24, 24B, 24C.
Một số tuyến đường giao thông địa phương và 4 cầu treo, cầu tạm bị cuốn trôi.

Điện tạm thời đã được các địa phương khắc phục xong.
Hiện còn một đường dây 110 kV đang được tỉnh Quảng Nam khắc phục các sự cố mất điện tại 147 xã.
Vâng, thưa quý vị, như đã chia sẻ ở phần đầu chương trình thì thời điểm sau bão lũ cũng là lúc mà nhiều loại bệnh bùng phát.
Do môi trường dễ tạo điều kiện cho các mầm bệnh phát triển.
Chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe cho bản thân cũng như là những người thân xung quanh.
Thì sau đây là 10 khuyến cáo về các biện pháp phòng chống dịch bệnh chung sau bão lũ mà Bộ Y tế đã đưa ra. 1. Đảm bảo lựa chọn thực phẩm và chế biến an toàn, hợp vệ sinh, ăn chín uống sôi. 2. Thường xuyên rửa tay với xà phòng trước và sau khi chế biến thực phẩm.
và lực lượng chức năng trú trọng và đẩy mạnh hơn được
Đây là tang vật gồm cuộn giấy đã cuộn tròn hình trụ và một số loại bột để trộn nhồi thành pháo.
Toàn bộ tăng vật và công thức chế tạo pháo đều được các em tự tìm hiểu trên ứng dụng YouTube.
Sau đó tìm mua một số chất dùng để chế tạo pháo theo hướng dẫn trên trang mua sắm Lazada.
Khi chế tạo xong một số sản phẩm, nhóm học sinh đã rủ nhau đốt thử.
Tại nhà văn hóa Nhân Cầu 3, thị trấn Hưng Hà, tỉnh Thái Bình, gây phát nổ.
Trên mạng và cháu bắt đầu đặt nguyên liệu trên ứng dụng Lazada bằng điện thoại.
Sau đó cháu nhận hàng và cháu tiến hành vào công việc trộn những nguyên liệu đã mua vào với nhau.
Xong bọn cháu lấy những vỏ pháo đã cuộn sẵn rồi nhồi thuốc vào.
Lúc giờ ra chơi, bạn tưởng bạn rủ cháu tối về đi đốt pháo với tao không?
Còn đây là đối tượng Trương Văn Phát, trú tại xã Ân Mỹ, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định.
Có đam mê săn bắn, Phát đã mua một khẩu súng săn để sử dụng.
Và khi ra vườn sau nhà để bắn thử súng, một viên đạn đã bay trúng một người dân gây thương tích.
Đây là một trong số những vụ việc có hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Mà có nguyên nhân từ sự thiếu hiểu biết của người dân về các quy định liên quan đến lĩnh vực này.
Trên thực tế thì đã có rất là nhiều những hệ lụy đau lòng từ sự thiếu hiểu biết của người dân.
Dẫn đến những hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ và pháo.
Đặc biệt từ nay đến cuối năm, những vi phạm này dự báo sẽ còn gia tăng và diễn biến khó lường hơn.
Chính vì vậy, công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức pháp luật cho người dân về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Cần phải được các ban ngành chức năng đặc biệt coi trọng.
Và ngay sau đây thì đại diện của.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Đại tá Vũ Minh Hùng sẽ có những thông tin chi tiết về chế tài pháp luật.
Cũng như là khuyến cáo người dân về những hành vi có liên quan tới vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, xin cảm ơn Đại tá Vũ Minh Hùng đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi.
Thưa đồng chí, đồng chí có đưa ra đánh giá như thế nào về diễn biến các hành vi vi phạm pháp luật?
Liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trong thời gian qua.
Đặc biệt là tình hình các đối tượng sử dụng vũ khí nóng để gây án ạ.
Trong 8 tháng đầu năm đã phát hiện, bắt giữ trên 1.600 vụ với trên 3.000 đối tượng.
Tuy nhiên, tình hình tội phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Trong đó đặc biệt nổi lên tội phạm có sử dụng vũ khí nóng để gây án.
Có thể nói những tháng đầu năm.
Vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra.
Trong đó như các đồng chí đã biết, vụ án xảy ra tại Võ Nhai, Thái Nguyên.
Đối tượng đã sử dụng vũ khí súng CKC bắn chết một người và bị thương người.
Sau đó đối tượng tự sát.
Bên cạnh đó thì tình hình tội phạm, các băng nhóm tội phạm đã chủ yếu là thanh thiếu niên.
Nhóm từ 10 đến 30 đối tượng sử dụng các loại vũ khí như thô sơ hoặc vũ khí tương tự vũ khí sơ.
Đặc biệt là các loại dao, kiếm.
Và tụ tập gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích, có những vụ xảy ra đã chết và bị thương nhiều người.
Đồng chí có đánh giá như thế nào về vai trò của quần chúng nhân dân trong công tác đấu tranh?
Thu hồi vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Và đồng chí cũng đưa ra khuyến cáo gì tới người dân để tránh vi phạm pháp luật có liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ?
Như các đồng chí đã biết, điều 5 Luật Quản lý sử dụng vũ khí đã quy định là nghiêm cấm cá nhân sở hữu vũ khí.
Trừ trường hợp cá nhân được sở hữu vũ khí thô sơ làm đồ gia bảo để trưng bày hoặc triển lãm.
Nhưng đều phải đăng ký với cơ quan công an có thẩm quyền.
Như vậy, để hướng dẫn người dân nhận biết, nhận thức và hiểu các quy định của pháp luật.
Thì chúng tôi thường xuyên trực tiếp tổ chức tuyên truyền tại địa bàn cơ sở.
Nhất là đối với các đồng bào vùng dân tộc, vùng sâu, vùng xa.
Rồi là đối với địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Thì mở tổ chức các buổi tuyên truyền trực tiếp cho người dân.
Bên cạnh đó thì để mà triển khai thực hiện điều tra đấu tranh hiệu quả của các loại tội phạm.
Bộ Công an đã tham mưu cho Chính phủ để trình Quốc hội sửa đổi bổ sung luật tổ chức điều tra hình sự.
Trong đó thì bộ luật đã giao cho công an cấp cơ sở, đặc biệt là công an cấp xã, cấp phường.
Được tiếp nhận xử lý tin báo tố giác ban đầu.
Để người dân nhận thức và kịp thời cùng với các lực lượng công an cơ sở.
Để tố giác những hành vi vi phạm liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thưa đồng chí, đây cũng là thời điểm cuối năm thì chắc chắn sẽ gia tăng các vi phạm về pháo.
Thì đồng chí đánh giá thế nào về cái hành vi vi phạm, các phương án đấu tranh của lực lượng công an là như thế nào ạ? Ngay từ đầu năm.
Đến nay, thực hiện cái chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an C06.
Đã xây dựng các văn bản chỉ đạo đôn.
Chỉ đạo công an địa phương triển khai thực hiện công tác phòng ngừa, đấu tranh với các tội phạm vi phạm về pháo.
ngay từ đầu năm hai nghìn hai mươi hai
Và để giải quyết cái vấn đề này thì lực lượng công an các cơ sở đã phối hợp chặt chẽ với các lực lượng khác.
Như bộ đội biên phòng, hải quan và ngăn chặn nguồn pháo ngay từ trên tuyến biên giới.
Chính vì vậy, 8 tháng đầu năm chúng ta đã phát hiện bắt giữ gần 3.000 vụ.
Và thu trên 22 tấn pháo.
Trong đó nhiều vụ là các cháu học sinh đã quá trình pha trộn.
Đã tai nạn và gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Có những vụ chết một người, có những vụ chết nhiều người.
Và có những vụ vừa chết người vừa bị thương và kể cả hủy hoại tài sản của gia đình.
Thực tế bên cạnh đó cái theo nghị định 137.
Thì chúng ta phân loại ba loại pháo: pháo nổ, pháo hoa nổ và pháo hoa.
Riêng pháo nổ và pháo hoa nổ thì nghiêm cấm.
Cái việc mà người dân chỉ sử dụng.
Nhưng pháo hoa là cho phép người dân được sử dụng pháo hoa.
Nếu đủ các điều kiện về năng lực hành vi dân sự.
Và hiện nay duy nhất chỉ có một doanh nghiệp của Bộ Phòng.
Đó là tổng công ty Z21 của Bộ Quốc phòng được sản xuất và kinh doanh cái pháo hoa này.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn những thông tin mà đồng chí vừa trao đổi cùng khán giả truyền hình ANTV. Tối qua, đê kênh thấp đoạn qua xã Hưng Đạo, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An đã bị vỡ. Ngay trong đêm, lực lượng công an tỉnh đã nhanh chóng có mặt cùng các lực lượng chức năng và người dân triển khai cứu đê. Vào lúc 20 giờ tối qua, đê kênh thấp còn gọi là đê Hội Tinh, đoạn qua xóm 7 làng Rào, xã Hưng Đạo, huyện Hưng Nguyên bị vỡ khoảng 5 mét. Đây là tuyến đê sung yếu, bảo vệ cho gần 1.700.